Đã có ít nhất 18 người thiệt mạng và hàng chục người khác bị thương khi một tàu chở khách đâm vào xe buýt tại tỉnh Sindh của miền nam Pakistan.
Giới chức Pakistan cho biết vụ việc xảy ra vào ngày 28 tháng 2 tại huyện Suku khi đoàn tàu của Pakistan Express đang trong lộ trình từ Karachi tới Lahore.
Thì đâm vào một chiếc xe buýt đang đi trên đường tới Sargodha tại tỉnh Punjab.
Một quan chức tại Suku cho hay vụ việc đã khiến 55 người bị thương, đồng thời cảnh báo số người thiệt mạng sẽ còn tăng do nhiều người đang trong tình trạng nguy kịch.
Theo một quan chức đường sắt, chiến dịch cứu nạn vẫn đang diễn ra, song gặp nhiều khó khăn do trời tối.
Vụ tai nạn xảy ra tại một đoạn giao cắt không có người giám sát và xe buýt đã bị vỡ làm đôi do lực đâm quá mạnh.
Tất cả các nạn nhân đều là hành khách trên xe buýt.